Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại 3 điểm trong khoảng thời gian.
Từ 21 h đến 21 h 15 ngày 30 tháng 4 tại khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn, quận 2, tòa nhà Landmark và khu vực công viên Vinhome.
Thuộc khu đô thị Vinhome Central Park, quận Bình Thạnh. Đồng thời bắn pháo hoa tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen.
Thành phố cũng sẽ thực hiện trang trí ánh sáng nghệ thuật đường phố tại tuyến đường Lê Duẩn và vòng xoay Lê Duẩn Phạm Ngọc Thạch.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 16 tháng 6, nhân kỷ niệm Ngày Giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, Ngày Quốc tế Lao động.
Ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.